Thưa quý vị, vào chiều tối nay ngày 6 tháng 5, tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác đã dự lễ viếng, dâng hương, dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1.
Cùng tham dự lễ viếng có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên Trần Quốc Cường.
Lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Trong không khí thành kính, thiêng liêng và đầy xúc động, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các thành viên trong đoàn công tác.
Kính cẩn nghiêng mình trước anh linh các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh trên mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Cách đây 70 năm, dưới sự lãnh đạo tài tình, sáng suốt của Đảng, của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, quân và dân ta đã anh dũng chiến đấu.
Tiến hành trận quyết chiến quyết thắng Điện Biên Phủ với lòng quả cảm, tinh thần anh dũng hy sinh.
Qua suốt 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non, gan không núng, chí không mòn.
Các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên đã cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mãi mãi là bản anh hùng ca bất diệt, một dấu mốc bằng vàng trói lọi trong lịch sử dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Được xây dựng năm 1958 và nhiều lần sửa chữa, nâng cấp, Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1 cách điểm di tích lịch sử đồi A1 khoảng 100 m về phía nam.
Là nơi yên nghỉ của 644 chiến sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm.